Thông tin từ Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh cho biết, lực lượng biên phòng tỉnh, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng phối hợp với lực lượng chức năng của Lào vừa triệt phá một chuyên án ma túy lớn, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 97 bánh heroin.
Theo đó, vào lúc 12 h 5 phút ngày 4 tháng 4, tại bản Khọc Sỉ Vị Lay, huyện Say Thạ Ni, thủ đô Viêng Chăn Lào, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh cùng Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng Việt Nam phối hợp với Công an tỉnh Vô Ly Kham Xây, Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ An ninh Lào bắt giữ 3 đối tượng người dân tộc Mông khi đang vận chuyển ma túy.
Tăng vật thu giữ là 97 bánh heroin, hai ô tô và nhiều giấy tờ liên quan.
Vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh phối hợp hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao các đối tượng cùng tang vật cho Công an Lào tiếp tục điều tra xử lý.